Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay miền Bắc tiếp tục duy trì trạng thái tạnh ráo.
Nền nhiệt đêm ở Bắc Bộ tăng nhẹ lên mức từ 16 đến 18 độ ở vùng núi.
Và trong ngưỡng từ 19 đến 21 độ ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Sao đến ngày mai, trong khi khối không khí lạnh tiếp tục quá trình suy yếu.
Vùng áp thấp phía Tây sẽ phát triển trở lại, vì thế mà miền Bắc trời sẽ có nắng từ sớm và nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ tăng lên mức 30 ba mươi ba độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ tăng lên mức 29 ba mươi hai độ.
Với mức nhiệt như vậy thì miền Bắc sẽ chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Ở miền Trung mưa cũng đang giảm nhanh, trong đêm nay mưa chỉ còn xuất hiện một vài nơi.
Ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, các khu vực khác hầu như là không có mưa.
Nhiệt độ miền Trung vì thế cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ đêm nay đều cao trong khoảng từ 20 đến 23 độ.
Với khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt nhỉnh hơn ở ngưỡng từ 22 đến 25 độ.
Sang đến ngày mai, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh, vùng thấp phía Tây mở ra.
Thì miền Trung cũng sẽ có nắng từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng nhanh lên ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ cũng sẽ ở mức cao, trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Trái ngược với xu hướng mưa giảm ở miền Bắc thì ở miền Nam lại đang xuất hiện những cơn mưa rông chuyển mùa trong chiều nay.
Khả năng chiều và tối mai mưa rông chuyển mùa sẽ tái xuất hiện.
Nhưng diện mưa thu hẹp lại chỉ còn xảy ra ở khu vực ven biển miền Tây.
Còn ban ngày trên cả hai khu vực.
Vẫn có nắng, nhiệt độ ở Tây Nguyên sẽ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Còn ở Nam Bộ nhiệt độ cao hơn, phổ biến mức từ 33 đến 36 độ.
Trên biển trong đêm nay, vùng gió mạnh chủ yếu chỉ còn xuất hiện ở khu vực biển.
Từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau với cường độ gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật tới cấp 7, khiến biển động.
Ngoài ra ở khu vực biển, khu vực từ Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là khu vực Vịnh Thái Lan.
Dù gió yếu nhưng ở đây lại có.
Mưa rông khiến cho tầm nhìn giảm thấp.
Kèm theo khả năng xảy ra tố, lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.